Chị họ Diễm My kể về lần đầu em gái bước chân vào Tịnh thất Bồng Lai, hé lộ tin nhắn rủ rê của Nico Huyền Trân.
Mấy ngày qua, câu chuyện lùm xùm xoay quanh Tịnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ đang là đề tài được rất nhiều người quan tâm.
Đặc biệt, cô bé với tên gọi Diễm My cũng nhận được sự tò mò sau khi cha mẹ của em xuất hiện trong livestream của nữ CEO Đại Nam để kể lại câu chuyện gia đình và mong mỏi con gái trở về.
Trong chiều ngày 31 tháng 10, nữ CEO này đã mời bố mẹ và chị họ Diễm My tới tận khu du lịch Đại Nam để trò chuyện.
Trên sóng livestream, chị họ Diễm My đeo kính râm và bịt khẩu trang do không muốn lộ diện đã lên tiếng kể lại thời điểm gặp Diễm My và Huyền Trân vào năm đó.
Người chị này cho biết cô đã đi cùng với em.
Gái trong một chuyến đi từ thiện ở Vũng Tàu vào tháng 4 năm 2019.
Nhưng thời điểm đó, cô không biết Huyền Trân là người của Tịnh Thất Bồng Lai, mà chỉ biết đây là giọng ca bước ra từ cuộc thi giọng hát Việt nhí The Voice Kids.
Mình cũng hâm mộ Huyền Trân từ năm 2014, thấy em là trẻ mồ côi nên cũng có chút lòng vị tha, tình thương với những người như em.
Mình mới rủ My đi, tại My cũng ít tiếp xúc với mọi người, chỉ ở trong nhà thôi, chị họ Diễm My kể.
Đáng chú ý, chị họ Diễm My cho biết.
Diễm My ban đầu không phải là đối tượng mà Huyền Trân nhắm đến vì trong chuyến đi đó còn có một cô gái khác.
Tuy nhiên, cô gái này có bạn trai đi cùng nên Huyền Trân không trò chuyện hay tiếp xúc thêm nữa.
Huyền Trân từng rủ cả hai chị em cô về Tịnh Thất Bồng Lai và giới thiệu đây là nơi có 5 chú tiểu tham gia thách thức danh hài.
Sự nổi tiếng đã khiến người ta chú ý hơn và làm mọi người muốn tới để xem như thế nào.
Huyền Trân cũng nói ở chùa có một loài hoa quý, đó là hoa ưu đàm, 3.000 năm.
huyền trân nói
Một lần.
Huyền Trân với Diễm My gần bằng tuổi nên nhiều lần nhắn tin rủ đến.
Mặc dù sau đó em có ngủ lại và khuyên can Diễm My, song em My không nghe.
Chị họ Diễm My nói về lý do khiến hai chị em đến Tịnh Thất Bồng Lai.
Chị họ Diễm My cho biết, từ đó cô cũng không đến.
Nữ siêu Đại Nam tuyên bố sẽ đến Tịnh Thất Bồng Lai gặp trực tiếp nếu ông Lê Tùng Vân bơ chuyện xét nghiệm ADN.
Đáng chú ý, buổi giao lưu còn có sự xuất hiện của bố mẹ ruột Diễm My.
Cô gái đã bỏ nhà ra đi từ năm 2019.
Để trốn vào tỉnh thất bồng lai.
Gần đây, vụ việc của Tịnh thất Bồng Lai đã bất ngờ nóng trở lại.
Sau khi nữ đại gia nghìn tỷ quyết định tặng ông Lê Tùng Vân 300 tỷ.
Nếu kết quả xét nghiệm ADN với Lê Thanh Minh Tùng là sai.
Nếu mà ngày thứ ba tuần sau ông Vân không hồi đáp chuyện xét nghiệm ADN.
Thì có thể trong tuần tới tôi sẽ sắp xếp một ngày để đi thăm ông ấy.
Tôi đã mở Facebook trở lại rồi.
Quý vị nào có muốn đi lên đó thì cứ để ý Facebook của tôi nha.
Khi tôi hẹn được cơ quan chính quyền ở đó.
Và hẹn được bác sĩ rồi, tôi sẽ đi lên đó cùng với quý vị.
Ngao du một chuyến xem ông ấy có thủ thuật gì mà có thể tồn tại được.
CEO họ Nguyễn một lần nữa nhắc lại vụ lùm xùm với ông Lê Tùng Vân.
Đặc biệt khi được hỏi về chuyện có chắc chắn về việc anh Minh Tùng.
Là con trai ông Lê Tùng Vân hay không, nữ đại gia cho hay.
Bà không thể đưa ra kết luận gì vào lúc này.
Muốn biết kết quả chính xác, phải chờ xét nghiệm ADN mới rõ trắng đen được.
Trước đó, nữ CEO Bình Dương cũng đã mời Lê Thanh Minh Tùng.
Người được cho là con trai ruột của ông Lê Tùng Vân.
Đến để tố cáo hành vi lừa đảo của cha ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nữ siêu cũng yêu cầu Tịnh Thất Bồng Lai trao trả Diễm My cho bố mẹ ruột.
Tuy nhiên, phía Tỉnh thất Bồng Lai cho rằng không liên lạc.
Hay có bất cứ tin tức gì của Diễm My.
Nói về cáo buộc dụ dỗ Diễm My, nữ sinh khiến cha mẹ khóc ròng cầu cứu.
Ông Lê Tùng Vân, người đứng đầu Tịnh thất Bồng Lai khẳng định.
Chuyện cô Diễm My cố ý đi tu, muốn biết chuyện tình riêng bên trong.
Thì phải hỏi riêng cô Diễm My. Muốn biết tại sao cô Diễm My bỏ nhà đi tu.
Thì không thể hỏi thầy được, bởi vì thầy có trong cuộc đâu, phải hỏi cô Diễm My chứ.
Cô có ẩn tình gì? Cô có gì xích mích với mẹ của cô, với ba của cô?
Chứ hỏi thầy, đổ thừa thầy dụ dỗ, làm sao dụ dỗ được.
Làm sao mà thầy đủ tiền bạc, cơ sở vật chất để dụ dỗ cô Diễm My được?
Đồng thời, ông Lê Tùng Vân cho rằng mình đã làm giấy tạm trú cho cô Diễm My.
Nên không thể gọi là bắt cóc được.
Phía Tỉnh thất Bồng Lai tuyên bố kiện Lê Thanh Minh Tùng.
Những ngày gần đây, anh Minh Tùng, con trai tự xưng của người đứng đầu Tịnh thất Bồng Lai.
Đang gây bão khi chia sẻ những câu chuyện động trời về cha ruột của mình.
Khiến cộng đồng mạng bàn tán xôn xao.
Tuy nhiên mới đây, trao đổi với báo chí, đại diện Thiền A bên bờ vũ trụ.
Tu sĩ Nhất Nguyên khẳng định, thầy ông nội và người đàn ông tên Minh Tùng.
Không có bất cứ mối quan hệ nào.
Đồng thời, vị này cũng khẳng định những lời Minh Tùng nói trong livestream.
Của nữ CEO Bình Dương là hoàn toàn giả dối.
Khi được hỏi về bức ảnh chụp chung của ông Vân trong đám cưới của Minh Tùng trước đó.
Tu sĩ Nhất Nguyên trả lời về báo giới.
Việc sư phụ Tùng Vân được mời đến để chúc mừng cháu mình cũng là điều bình thường.
Cô Năm, tức bà Lê Thanh Vân, chính là em ruột của thầy ông nội.
Cậu dự tiệc hỉ của cháu là lẽ đương nhiên.
Cũng theo người đại diện, việc anh Minh Tùng vu khống gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến ông Lê Tùng Vân.
Bởi vậy, cơ sở này đang liên hệ với luật sư kiện anh Minh Tùng ra tòa.
Trước đó, Lê Thanh Minh Tùng đã lên tiếng tố ông Lê Tùng Vân.
Người đứng đầu Tịnh thất Bồng Lai với những góc khuất ít ai ngờ đến.
Theo đó, người này cho hay bản thân lúc nhỏ thường bị ám ảnh bởi những trận đòn roi của cha ruột.
Đáng nói, theo lời của Lê Thanh Minh Tùng.
Thì ông Lê Tùng Vân còn có nhiều mối quan hệ trai gái bất chính ở bên ngoài.
Bên cạnh đó, ông cũng thường xuyên sử dụng bạo lực với Lê Thanh Minh Tùng, thuở còn nhỏ.
Lúc nhỏ nhà tôi rất khá giả, tôi thường trộm tiền của mẹ để cho những đứa bạn khó khăn ở trong lớp.
Mẹ tôi rất phiền lòng về chuyện này và thường đem nói lại với ông Vân.
Mặt khác, tôi đã kể những chuyện trai gái bất chính của ông Vân cho bạn bè nghe.
Mỗi lần như thế, ông ấy lại trút những trận đòn roi lên tôi.
Thời niên thiếu, tôi bị ám ảnh bởi bạo lực và những cảnh trai gái của cha mình, đó là ông Vân.
Ông thường qua lại với nhiều phụ nữ.
Trong lòng tôi lúc nào cũng nuôi lòng căm hận.
Muốn một ngày nào đó sẽ.
Phản kháng lại, anh Lê Thanh Minh Tùng cho biết.
Trong khi đó, khi bị vu khống chuyện có con trai.
Ông Vân từng lên tiếng khẳng định cả đời tu tập, không vợ không con.
Ông chỉ có liên hệ duy nhất với anh Minh Tùng là chuyện đặt họ tên.
Ngoài ra, không có bất cứ quan hệ nào khác.
Ông Lê Tùng Vân cũng nhắc lại về lời tuyên bố cho 20 tỷ từ CEO Đại Nam.
Người đứng đầu tỉnh thất khẳng định ông không tham 20 tỷ.
Không nhận tiền từ người khác để làm điều trái với đạo đức.
Lê Thanh Minh Tùng nói.
Nó là con ruột của thầy, nó cho thầy tư cách đi xét nghiệm.
Coi lời nó nói đúng hay sai.
Chẳng lẽ hăm 20 tỷ của con để thầy làm chuyện trái đạo đức, luật pháp?
Luật pháp không cho người công dân này đi moi móc đời tư của một người khác.
Con suy nghĩ kỹ nha, thầy là người tu, thầy làm sao nhận tiền của chúng sinh?
Chịu sự sai khiến của chúng sinh làm cái này cái kia.
Ông Lê Tùng Vân cho biết.
Ông Lê Tùng Vân cũng đã tuyên bố đanh thép.
Thầy sẵn sàng chấp nhận lời đề nghị của Lê Thanh Minh Tùng.
Là đi khám ADN của Lê Thanh Minh Tùng với thầy coi có phải là cha con ruột hay không.
Thầy yêu cầu con nghe kỹ lời thầy nói để con làm đúng theo lời đó.
Thầy chấp nhận đi khám ADN với Lê Thanh Minh Tùng để khán giả trong nước.
Ngoài nước từng bị cái thằng du côn du đãng của Việt Nam lừa.
Nếu mà con cứ né tránh nữa thì đây coi như là cuộc nói chuyện lần chót.
Vì thầy không có thì giờ, với hơn nữa thầy không có sức khỏe.
Người đứng đầu Tỉnh thất Bồng Lai cho biết, 40 năm trước, khi bà Lê Thị Thu Vân.
Em gái ruột của ông còn sống, trong một lần vào viện đã được cho một đứa bé mà bị người ta bỏ rơi.
Bà ẵm về nhà nhờ ông đặt tên, từ đó bé trai ấy có tên là Lê Thanh Minh Tùng.
Ông Lê Tùng Vân cũng cho rằng bản thân không có quan hệ cha con huyết thống với Lê Thanh Minh Tùng.